Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành quyết định số 19 2020 quy định về việc thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ theo hình thức điện tử không dừng.
Theo đó, thì đối với các trạm thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ đã lắp đặt hệ thống thu phí điện tử không dừng phải vận hành ngay việc thu phí điện tử không dừng.
Việc thu phí điện tử không dừng phải bảo đảm nguyên tắc, tăng cường hiệu quả, minh bạch và hiện đại hóa công tác thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ.
Bảo đảm quyền thu phí của nhà đầu tư theo hợp đồng dự án đã được ký kết với cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Bảo đảm yêu cầu về kết nối liên thông giữa các hệ thống thu phí điện tử không dừng, giữa hệ thống thu phí một dừng với hệ thống thu phí điện tử không dừng tại từng trạm và toàn bộ hệ thống.
Trong quyết định, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu hệ thống thu phí điện tử không dừng phải được thiết kế, lắp đặt, xây dựng đồng bộ trên toàn quốc.
Bảo đảm vận hành liên tục, nhanh chóng, chính xác, hiệu quả và an toàn.